Vào sáng ngày 14 tháng 8, lực lượng công an quận Bắc Từ Liêm thành phố Hà Nội đã phối hợp cùng với các ban ngành chức năng tổ chức chương trình.
Trợ nhu yếu phẩm cho các hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19 và tại các chốt phòng chống dịch trên địa bàn quận.
Chương trình đã trao 25 tấn gạo, 150.000 quả trứng, 200 thùng mì tôm với tổng số tiền trị giá gần 800 triệu đồng cho 3.000 hộ gia đình khó khăn do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Và tặng 215 xuất quà cho các cán bộ đang thực hiện nhiệm vụ tại khu vực cách ly tập trung, các chốt phòng chống dịch trên địa bàn.
Đây là hoạt động thiết thực thường niên nhằm chia sẻ giúp đỡ các hộ khó khăn trên địa bàn có thêm nghị lực để ổn định cuộc sống, vượt qua đại dịch COVID-19.
Đồng thời làm tăng thêm hình ảnh đẹp người chiến sĩ công an nhân dân.
Tận tụy vì nước quên thân, vì dân phục vụ.